Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long đang khẩn trương hoàn tất hồ sơ để truy tố 4 bị can gây ra hàng loạt vụ trộm cắp tài sản.
Trong đó một bị can bị truy tố về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có, gồm Phạm Công Triệu, Dương Hoàng Việt, Nguyễn Trí Cơ và Phạm Tuấn Cường.
Ba đối tượng gồm Triệu, Cơ và Việt đã gây ra 4 vụ trộm cắp trên địa bàn xã Xuân Hiệp, Hòa Bình và Hữu Thành, huyện Trà Ôn, sau đó đem bán cho Cường hai chiếc xe máy. Mở rộng điều tra, công an huyện Trà Ôn đã thu hồi tổng cộng 12 chiếc xe máy mà các đối tượng này trộm.
Được ở nhiều nơi. Được biết, Việt có một tiền án và Triệu có 3 tiền án về các tội trộm cắp tài sản và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, đồng thời là người nghiện ma túy.
Phần cuối là thông tin về truy nã tội phạm và những thông tin này cũng sẽ kết thúc bản tin nhanh sáng nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Yên Bái đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng Mùa Thị Pàng, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái, có nốt ruồi cách 1 cm dưới đuôi mắt trái.
Và đối tượng Lảo Thị Sày, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại bản Háng Cơ, xã Nậm Có, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái, cao 1m56.
Và có nốt ruồi cách 2 cm sau mép trái.
Phạm các tội danh mua bán trẻ em, mua bán người, lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Yên Bái là đối tượng Trang A Chay, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại bản Thao Trải, xã Nậm Có, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Đối tượng này có nốt ruồi cách đuôi lông mày trái 2 cm.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.